Trong sáng nay tức 28 Tết, tình hình giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh không ùn tắc trầm trọng và tương đối thông thoáng.
Đáng chú ý là tại các cửa ngõ của thành phố thì lượng phương tiện rất đông nhưng không xảy ra tình trạng kẹt xe như những ngày vừa qua.
Tại tuyến đường cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây, một trong những điểm nóng về ùn tắc trong những ngày gần đây.
Các phương tiện di chuyển khá thuận lợi.
Các tuyến đường dẫn vào cao tốc, lượng xe dù đông nhưng không xảy ra tình trạng kẹt xe dữ dội.
So với những ngày vừa qua, từ ngày 25 đến ngày 27 tháng Chạp, giao thông tại các bến xe, cao tốc, cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh đã bớt ùn tắc hơn.
Do năm nay người dân rời thành phố về quê đón Tết sớm hơn.
Vì vậy, giao thông trên các tuyến đường nội đô, khu vực trung tâm cũng thông thoáng hơn.
Dự báo của ngành giao thông tp hcm, từ chiều tối 28 Tết cho đến sáng 30 Tết sẽ là những ngày cao điểm đi lại.
Khi người dân tiếp tục rời thành phố về quê, đi du lịch, chơi Tết.